Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội xét xử sơ thẩm hai cựu bộ trưởng và 36 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á, Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ cùng các đơn vị liên quan.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong thời gian là 20 ngày.
Tại phiên tòa, tổng cộng có 72 luật sư đăng ký tham gia bào chữa cho 38 bị cáo.
Trong đó, Phan Quốc Việt có 4 luật sư bào chữa, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long có 3 luật sư, cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh có 1 luật sư.
Tất cả các bị can, bị cáo, bị án trong vụ án này có liên quan đến hành vi phạm tội của bị cáo Phan Quốc Việt.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á và Kit Test Việt Á đều bị triệu tập tới tòa.
38 bị cáo bị truy tố về các tội gồm vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ ba đối tượng Nguyễn Minh Tú, Trần Thanh Bình và Đình Trần Ngọc Phi.
Thu hơn 10 kg ma túy tổng hợp các loại.
Công an tỉnh Quảng Bình đã tiến hành khám xét khẩn cấp đối với 7 địa điểm liên quan, thu giữ gần 17.000 viên ma túy và hai gói bột ma túy tổng hợp loại thuốc lắc.
Gần 12.000 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến, 98 gói ma túy tổng hợp loại nước vui, 34 gói ma túy tổng hợp loại ketamin cùng nhiều vật chứng khác có liên quan.
Công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự Dương Văn Hậu, đối tượng cầm dao tự chế đứng giữa đường dọa chém người dân.
Chặn xe tổ tuần tra và chém trọng thương cán bộ công an xảy ra vào tối mùng 1 tháng 1 vừa qua. Hậu là đối tượng nghiện ma túy tại địa phương.
Vào buổi sáng ngày xảy ra vụ việc, Hậu sử dụng ma túy và có uống rượu bia. Khi phát hiện tổ tuần tra, Hậu đã ra chặn đầu xe, dùng dao tấn công thiếu tá Thái Văn Tâm bị thương ở tay.
Thiếu tá Tâm được đưa đến bệnh viện để điều trị, còn đối tượng Hậu bị công an khống chế bắt giữ ngay sau đó.
Kiểm tra hai cơ sở sửa chữa xe mô tô, xe gắn máy trên địa bàn, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện đang độ chế nhiều xe mô tô, xe gắn máy các loại.
Tại cơ sở sửa chữa xe mô tô gắn máy ở tổ 13B, khu phố Ruộng Hời, phường Bảo Vinh, thành phố Long Khánh và tại cơ sở sửa chữa xe mô tô khu phố Tân Thủy, phường Bào Sen.
Lực lượng công an phát hiện 26 xe mô tô, xe gắn máy đã thay đổi kết cấu, thay đổi màu sơn.
Hiện lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ 26 xe mô tô trên để xác minh làm rõ.
Ba đối tượng có hành vi mua bán trái phép động vật nguy cấp quý hiếm như gấu chó, rắn hổ chúa vừa bị cơ quan điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Trước đó, cơ quan công an đã bắt quả tang Dương Thị Phương đang có hành vi mua bán một cá thể gấu chó.
Bước đầu Phương khai nhận cá thể gấu chó được Nguyễn Văn Hiền mua ở Lào với giá 60 triệu đồng.
Sau đó vận chuyển về Việt Nam dưới hình thức hàng đông lạnh.
Mở rộng điều tra, tiến hành khám xét khẩn cấp nhà ở của Đinh Thị Kiều.
Tổ công tác thu giữ 5 cá thể cầy hương, cầy vòi và một cá thể rắn hổ chúa thuộc loài nguy cấp quý hiếm đang được Kiều tàng trữ.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét.
Ông Trần Văn Hiệp, Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng về hành vi nhận hối lộ.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đang điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương liên quan.
Vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Mở rộng điều tra vụ án, xác định ông Trần Văn Hiệp, Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng đã có hành vi nhận hối lộ.
Liên quan đến dự án khu đô thị thương mại du lịch nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh, tỉnh Lâm Đồng.
Hành vi của ông Hiệp phạm vào tội nhận hối lộ.
Ngày 2 tháng 1, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Trần Văn Hiệp về tội danh nêu trên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên theo quy định của pháp luật. Hiện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, rà soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng, đảm bảo thu hồi triệt để cho nhà nước.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ 3 đối tượng, thu hơn 10 kg ma túy tổng hợp các loại.
ba đối tượng bị bắt
Đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Minh Tú, Trần Thanh Bình và Đinh Trần Ngọc Phi cùng chú tại tỉnh Quảng Bình.
Cùng thời điểm, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình tiến hành khám xét khẩn cấp đối với 7 địa điểm liên quan.
Thu giữ vật chứng gồm hơn 16.500 viên và hai gói bột ma túy tổng hợp loại thuốc lắc, gần 11.200 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Gói ma túy tổng hợp loại nước vui, 34 gói ma túy tổng hợp loại ketamin cùng nhiều vật chứng khác.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án và các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm cho vay lãi nặng và cưỡng đoạt tài sản do một cặp vợ chồng cầm đầu đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi triệt xóa.
Nhóm cho vay lãi nặng và cưỡng đoạt tài sản gồm Phạm Đình Trí, 35 tuổi và vợ Nguyễn Thị Thu Thảo, 33 tuổi, cùng với Huỳnh Tấn Pháp, 33 tuổi.
Được biết, vợ chồng Phạm Đình Trí và Nguyễn Thị Thu Thảo tổ chức cho vay lãi nặng hơn 2 năm qua, lãi suất giao động từ 121,67% một năm đến 365% một năm.
Khi có người vay tiền không có khả năng trả tiền lãi và tiền gốc hoặc bỏ trốn không trả tiền thì Trí dẫn theo Pháp đến nhà gia đình, người thân của người vay, đe dọa, la lối, đập phá tài sản. Thưa quý vị, An Giang là tỉnh có

Thời gian qua, các đối tượng buôn lậu đã chia nhỏ hàng hóa rồi thuê các đối tượng sử dụng xe mô tô, ô tô được ngụy trang hết sức tinh vi để vận chuyển hàng hóa nhập lậu từ khu vực biên giới vào sâu trong nội địa tiêu thụ.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ.
Hàng lậu là các đối tượng tập kết sẵn sát bên biên giới, chờ thời cơ thuận lợi thì là vận chuyển qua biên giới.
Các đối tượng là chia nhỏ hàng hóa ra để vận chuyển, cử người là canh coi.
Theo dõi hoạt động của các lực lượng chức năng, các đối tượng là thuê những đối tượng là đã có tiền án tiền sự.
Nên là khi bị phát hiện bắt giữ thì là liều lĩnh chống trả quyết liệt để nhằm là tẩu thoát.
Ngoài việc đẩy nhanh triển khai các hoạt động tuần tra kiểm soát chặt các cửa khẩu, đường mòn lối mở trên tuyến biên giới.
Trong nội địa, lực lượng công an cũng chủ động phối hợp cùng các lực lượng chức năng tăng cường công tác kiểm tra, nhắc nhở các hộ kinh doanh.
Không tiếp tay buôn bán, vận chuyển hàng nhập.
Lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, nhất là đối với mặt hàng thiết yếu phục vụ đời sống nhân dân.
Trong năm 2023, Công an tỉnh An Giang đã phát hiện bắt giữ 627 vụ buôn lậu, gian lận thương mại, liên quan 420 đối tượng, tổng giá trị hàng hóa trên 22,7 tỷ đồng.
Các mặt hàng chủ yếu vẫn là thuốc lá ngoại, vàng, ngoại tệ, điện tử, điện lạnh, mỹ phẩm, thuốc tân dược các loại.
Dự báo trước, trong và sau Tết Nguyên đán, nhu cầu tiêu thụ hàng hóa sẽ tăng cao, kéo theo hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới gia tăng và diễn biến phức tạp, đặt ra không ít khó khăn cho lực lượng làm công tác này.
Tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh và Ban chỉ đạo 389 tỉnh về công tác phòng chống buôn lậu, trong đó tập trung vào một số cái tội phạm buôn lậu.

Bên cạnh đó, các ngành chức năng cần phối hợp thực hiện các giải pháp đảm bảo cân đối nguồn cung cầu hàng hóa, dịch vụ, bình ổn giá cả thị trường, đảm bảo chất lượng hàng hóa phục vụ để người dân an tâm vui xuân đón Tết.